Thái Lan tại Việt Nam Nikorndej Balankura đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác. Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đại sứ Nikorndej Balankura hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Những đóng góp của ngài đại sứ đã góp phần làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược tăng cường giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Thái Lan nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Đại sứ Nikolay Balantura sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị nào.
Sẽ tiếp tục quan tâm, thúc đẩy đưa mối quan hệ giữa hai nước ngày càng phát triển sâu sắc bền chặt.
bộ trưởng tô lâm mong muốn đại sứ nikonday balantura sau khi về nước dù ở bất cứ cương vị nào
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng Công an Nhân dân nói chung và Công an tỉnh Nghệ An nói riêng tiếp tục đẩy mạnh học tập,
Làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, coi đây là kim chỉ nam, là phương châm hành động của lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Công an tỉnh Nghệ An nói riêng.
Cũng trong khuôn khổ chương trình, đoàn công tác đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Công an các đơn vị địa phương.
Sát chỉ thị và phương án nghiệp vụ của Bộ đã đề ra, cần xác định công tác phòng chống tội phạm có tổ chức là nhiệm vụ quan trọng.
Được thực hiện quyết liệt, kiên trì, liên tục lâu dài và tuyệt đối không được chủ quan.
Yêu cầu này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết đánh giá tình hình, kết quả 3 năm thực hiện kế hoạch 131 KH BCA CSHS của Bộ Công an.
Về phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Đồng chí Bộ trưởng nêu rõ, nơi nào để tội phạm phức tạp sẽ xem xét trách nhiệm và điều chuyển công tác người đứng đầu.
Tuần qua, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc thúc đẩy đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm
2030 của Chính phủ, đề án 06 và chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương cần quyết liệt hơn trong lãnh đạo.
Chỉ đạo, tập trung giải quyết từng vấn đề cốt lõi để thúc đẩy đề án 06, chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Đặc biệt, cần rà soát hệ thống hóa và kiểm tra việc thực hiện văn bản quy phạm pháp luật tại địa phương.
Hoàn thành xây dựng, trình cấp có thẩm quyền ban hành các văn bản pháp luật còn tồn đọng.
Phấn đấu cung cấp nhiều hơn nữa các tiện ích của đề án số 06 và chuyển đổi số ngành công an cho xã hội.
Lấy việc thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị là một trong những nhiệm vụ then chốt của công tác xây dựng Đảng.
Nhiệm vụ này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng 5 năm từ 2021 đến 2025 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới nội dung.
Nâng cao chất lượng sinh hoạt cấp ủy, tri bộ.
Trong đó, cần tiếp tục quan tâm làm tốt công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống tham nhũng, tiêu cực theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Coi trọng phòng chống tham nhũng tiêu cực trong công an nhân dân.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Theo hướng thực chất, kết luận rõ ràng và xử lý nghiêm minh.
Mới đây tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị sơ kết chủ trương giới thiệu công an chính quy.
Tham gia ban chấp hành, ban thường vụ, bầu giữ chức danh phó bí thư.
Kiêm nhiệm đoàn thanh niên xã phường thị trấn từ tháng 1 năm 2022 đến nay.
Và tuyên dương trao giải thưởng gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2022.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chủ trương trên đã góp phần tăng cường mối quan hệ phối hợp.
Giữa lực lượng công an với cấp ủy chính quyền, các tổ chức chính trị xã hội tại địa phương.
Xây dựng phường xã là những pháo đài trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ngay từ cơ sở.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn.
Bùi Quang Huy trao biểu trưng, chứng nhận tuyên dương 20 gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2000.
Ngày 15 tháng 3, tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp công dân định kỳ tháng 3 năm 2023.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã lắng nghe ý kiến, kiến nghị của một số công dân.
Đại diện 20.000 bị hại trong vụ án công ty cổ phần đầu tư.